Cập nhật thông tin về công tác tìm kiếm nạn nhân trong vụ lật cano ở biển Cửa Đại.
Thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam xảy ra vào ngày 26 tháng 2.
Đã có thêm một thi thể nạn nhân vừa được lực lượng cứu hộ tìm thấy.
Thi thể bé gái sinh năm 2019 được tìm thấy vào lúc 23 giờ đêm qua.
Lực lượng chức năng nhận định có thể do sóng đánh cuốn trôi thi thể vào hộp kỹ thuật.
Phía sau lái của cano.
Đây là nạn nhân tử vong thứ 16 trong vụ chìm cano du lịch.
Cho đến thời điểm này, còn một bé trai sinh năm 2019 vẫn mất tích.
Cũng trong rạng sáng ngày hôm nay, lực lượng chức năng đã tiến hành trục vớt.
Khám nghiệm hiện trường chiếc cano gặp nạn.
Cano số hiệu QNA 1152 được cấp giấy chứng nhận an toàn kỹ thuật.
Có hiệu lực đến ngày 19 tháng 1 năm 2023, trọng tải toàn phần.
Sức kéo đẩy là 4,1 tấn, tương ứng được phép chở là 35 hành khách.
Thuyền trưởng Lê Sen có chứng chỉ chuyên môn phương tiện thủy nội địa hạng ba.
Đủ điều kiện điều khiển phương tiện.